Vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi gặp mặt chúc Tết cán bộ công an cấp cao nghỉ hưu nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Dự buổi gặp mặt có nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Trung tướng Lê Tấn Tới.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng hơn 200 đồng chí nguyên là lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo cấp cục, các đồng chí cán bộ lão thành cách mạng.
Cán bộ tiền khởi nghĩa, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ sự tri ân và gửi lời chúc sức khỏe.
Chúc mừng năm mới đến các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, phu nhân và thân nhân gia đình các đồng chí lãnh đạo bộ đã từ trần.
Các đồng chí lão thành cách mạng, cán bộ tiền khởi nghĩa, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động.
Các tướng lĩnh, sĩ quan công an cấp cao qua các thời kỳ.
Chúc mừng các đồng chí vinh dự được nhận huy hiệu 70 năm, 75 năm, 80 năm tuổi Đảng.
Mừng thọ các đồng chí 80, 85, 90, 95 và 100 tuổi.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã thông tin về kết quả to lớn, toàn diện của lực lượng công an trong năm 2022.
Được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, biểu dương.
Những nội dung chính của Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 79.
Cụ thể, Bộ Công an đã tham mưu hiệu quả từ sớm từ xa với lãnh đạo Đảng, Nhà nước những chủ trương chính sách.
Nhằm giữ vững an ninh quốc gia, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hiệu quả.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt cao, đấu tranh triệt phá nhiều đường dây mua bán ma túy lớn xuyên quốc gia.
Trong năm 2023, Bộ Công an đã có 224 dịch vụ công của Bộ Công an đưa lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Xây dựng và triển khai định danh điện tử làm nền tảng cho xã hội số.
Dữ liệu các bộ ngành được kết nối vào Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Phục vụ công tác phát triển kinh tế xã hội, phòng chống tham nhũng vặt, tạo văn minh xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn trân trọng những ý kiến đóng góp.
Của các đồng chí công an lão thành đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Mong tiếp tục nhận được ý kiến quý báu của các đồng chí để lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tình nhuệ, hiện đại.
Cũng trong sáng nay, Bộ trưởng Tô Lâm đã đến thăm chúc Tết gia đình các đồng chí Phan Văn Đáng, nguyên trưởng Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Đồng chí Phạm Thái Bường, nguyên trưởng Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm ân cần thăm hỏi, động viên người thân gia đình các đồng chí.
Mong muốn các thế hệ con cháu tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng của cha ông, góp phần xứng đáng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hoạt động gặp mặt chúc Tết đối với thế hệ cán bộ công an đã nghỉ hưu là dịp để các thế hệ gặp gỡ, giao lưu, thăm hỏi.
Đồng thời thể hiện sự tri ân của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đối với các thế hệ cán bộ công an đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.